Tiếp tục phiên thảo luận tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội, nhiều đại biểu bày tỏ băn khoăn.
Mặc dù tăng trưởng GDP năm 2018 cao, thế nhưng chưa thực sự bền vững khi mà nguồn lực tăng trưởng.
Phụ thuộc phần lớn vào các doanh nghiệp FDI. Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển điều hành phiên họp.
Đại biểu Vũ Tiến Lộc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thái Bình cho rằng chính phủ đã lạc quan về tình hình.
Tăng trưởng kinh tế trong những năm tới, mặc dù giai đoạn 2016 2018 nền kinh tế tăng trưởng khả quan.
Với tốc độ trung bình ước tính khoảng 6,57% trên một năm, nhưng việc đạt được tốc độ tăng trưởng trung bình 6,5.
Năm đến 7% trên một năm trong cả giai đoạn 2016-2020 vẫn là thách thức rất lớn.
Nền kinh tế của chúng ta hiện nay đang có độ mở rất cao và vì thế rất nhạy cảm đối với các tác động.
Từ bên ngoài.
Trong bối cảnh Cục Dự trữ.
Liên bang Mỹ thắt chặt tiền tệ, kinh tế Trung Quốc tăng trưởng chậm lại, chiến tranh thương mại.
Mỹ Trung và giữa các nền kinh tế lớn có nguy cơ tiếp tục leo thang thì liệu Việt Nam có thể duy trì.
Được tốc độ tăng trưởng xuất khẩu trên 10% mỗi năm cho 2 năm tới và liệu các dòng vốn đầu tư.
Trực tiếp và gián tiếp nước ngoài có tiếp tục chảy mạnh vào Việt Nam, trong khi cả xuất khẩu và đầu tư.
FDI đang là cái động lực chính của tăng trưởng.
Còn đại biểu Lưu Bình Nhưỡng lại lo lắng về phương thức giải quyết, xử lý 12 dự án thua lỗ.
Đại biểu cho rằng với số dự án thua lỗ lớn như vậy, không thực hiện được thì nên cho phá sản.
Còn dự án nào bán được, cho thuê được thì đẩy nhanh tốc độ xử lý, tránh thất thoát vốn nhà nước.
đại biểu cho rằng với số dự án thua lỗ lớn như vậy không thực hiện được thì nên cho thuê được

Giải trình những vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh cho rằng.
Hiện nay sự cách biệt giữa doanh nghiệp FDI và doanh nghiệp trong nước đã dần thu hẹp.
Từng bước có sự liên kết, nhất là hình thành được nhóm chuỗi khu vực công nghiệp phụ trợ.
Là chúng ta thấy mặc dù là cái kinh tế của đầu tư nước ngoài vẫn còn một cái vai trò quan trọng.
Trong cái kinh tế, cơ cấu kinh tế của chúng ta cũng như là trong xuất khẩu.
Nhưng chúng ta đã chứng kiến cái sự phát triển trong 2017 và 2018.
Những cái phát triển rất là tích cực của cái khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư trong nước.
Mà cụ thể là trong cái tăng trưởng xuất khẩu của chúng ta thì doanh nghiệp có vốn đầu tư trong nước.
Như đã báo cáo là tăng trưởng tới 17,8% trong cái đầu năm, 9 tháng đầu năm và tăng trưởng là khoảng độ 11% của năm 2017.
Thì năm nay của FDI là khu vực vốn đầu tư nước ngoài tăng trưởng khoảng 15%.
Liên quan đến việc xử lý 12 dự án thua lỗ nghìn tỷ.
Ông Trần Tuấn Anh cho biết, trong năm 2018, 2019 sẽ xử lý các dự án thua lỗ này toàn diện và triệt để.
để kết thúc vào năm hai nghìn hai mươi
Chúng tôi phân định ra thì có ba bốn nguyên tắc lớn mà chúng ta phải đảm bảo.
Một là tất cả các dự án này phải được triển khai thực hiện trong cái nỗ lực giải pháp để.
Và giải quyết những tồn tại nhưng phải trong khung khổ của luật pháp.
Cái thứ hai là phải đảm bảo đúng những nguyên tắc của thị trường và không có những cái câu chuyện là.
Tiếp tục trợ cấp hoặc cung cấp thêm vốn từ ngân sách nhà nước.
Thứ ba là phải đảm bảo nguyên tắc tự chủ, tự chịu trách nhiệm của các chủ đầu tư.
Của các doanh nghiệp.
Và thứ tư, nó phải phù hợp với những nội dung của các cái cam kết hội nhập quốc tế của chúng ta.
Chiều nay các đại biểu Quốc hội tiếp tục thảo luận tại hội trường về tình hình kinh tế xã hội.